Qua công tác đấu tranh của cơ quan công an, Tê đã khai nhận thời gian gần đây có quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Chiều 12 tháng 4 vừa qua, sau khi Tê sang nhà đón nạn nhân về nhà bà ngoại chơi.
Hai người xảy ra mâu thuẫn nên Tê đã ra tay sát hại nạn nhân.
Để tránh bị phát giác, Tê lấy bao dứa trùm nửa phần người trên nạn nhân.
Rồi mang sang vườn chuối của nhà bà ngoại đào hố, rồi cho nạn nhân xuống lấp một lớp đất mỏng nhằm phi tang.
Cũng theo lời kể của người dân địa phương, Tê được sinh ra trong trại giam bởi mẹ Tê và bố từng đi tù.
Tuy vậy, người đàn ông đó không đăng ký kết hôn và không nhận T là con nên từ trước đến nay T sống với bà ngoại.
Hiện các cơ quan chức năng đã tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân cũng như các hành vi vi phạm pháp luật khác của nghi phạm.
Và những người có liên quan, trong đó sẽ làm rõ hay không hành vi không tố giác tội phạm, che giấu tội phạm.
Liên quan đến vụ việc, lãnh đạo xã An Hồng, An Dương, Hải Phòng cho biết.
Các thông tin liên quan đến vụ án mạng nói trên vẫn đang được các cơ quan chức năng xác minh, điều tra làm rõ nên chưa có thông tin cụ thể.
Tâm trạng không khác vợ mình là mấy, nhưng là người đàn ông phải vững lòng làm điểm tựa cho vợ và gia đình.
Bố của nạn nhân kể, từ thời điểm con gái mất tích đến khi lực lượng chức năng thông báo bị sát hại là chuỗi ngày từ lo lắng đến hoảng sợ.
Ngày 20 tháng 4, ông Nguyễn Văn Toàn, sinh năm 1973, trú thôn Ngô Hùng, xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Bố của nạn nhân NTD kể lại.
Trưa ngày 12 tháng 4, cháu NTD nói chuyện với bố mẹ chuyện LPT sinh năm 2009, trú thôn Lê Sáng, xã An Hồng.
Nghi phạm vụ án nhắn tin yêu cầu lên nhà T để giới thiệu cho gia đình.
Ban đầu, ông Toàn không cho con gái đi vì lo sợ, sau đó ông đồng ý và yêu cầu con gái phải về sớm.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, cháu D đi xe đạp tới nhà của T. 5 phút sau, cháu quay về cất xe vì có người đón.
Đến 15 giờ, ông Toàn rất nóng ruột khi không thấy con gái về.
Tuy nhiên, ông phải trông cháu gái, con của thiếu nữ D mới sinh được 4 tháng nên không đi tìm được.
Giờ, ông Toàn cùng người thân tìm tới nhà của T để hỏi tung tích. T nói rằng chưa từng nhìn thấy D tới nhà.
Ông Toàn chia sẻ, ngày hôm đó ông tìm khắp nơi, điện thoại không thấy con gái nghe máy.
Sợ có điều chẳng lành nên ông tới trình báo với công an xã An Hồng về việc con gái mất tích.
Cũng theo bố của thiếu nữ 15 tuổi ở Hải Phòng, khi tới nhà T, ông thấy đôi dép rất giống của con gái mình.
Hôm sau, ông Toàn trở lại hỏi tung tích.
Thì không thấy đôi dép đó ở nhà T nữa.
Sau nhiều lần, ông Toàn cùng lực lượng công an kiểm tra hệ thống camera của nhà dân đã phát hiện cháu D có tới nhà của T.
Đến 20 giờ tối 19 tháng 4, khi đang ở nhà, ông Toàn nhận được điện thoại của lực lượng công an thông báo.
Đã tìm thấy thi thể của con gái mình bị chôn ở vườn chuối.
Ông Toàn nói trong nước mắt, ngày nào ông cũng đi tìm, dò la tin tức từ bạn bè của con gái nhưng vô vọng.
Khi nhận tin con gái mình bị sát hại như sét đánh ngang tay, gia đình ông đau đớn vô cùng.
Thông tin từ phía gia đình.
Tình thiếu nữ D, từ khi sinh con vào cuối tháng 12 năm 2023 đến nay, chưa một lần T cùng người thân tới thăm hỏi, động viên.
Bé gái được gia đình ông Toàn thay nhau chăm sóc.
Hàng xóm của LPT, nghi phạm vụ án cho hay, bố mẹ ly thân, T sống cùng ông bà ngoại từ bé.
Cũng liên quan đến vụ án trên, Thượng tá Võ Xuân Trọng, trưởng công an huyện An Dương cho biết thêm.
Nút thắt của vụ án đã được làm rõ, hiện tại hung thủ đã nhận tội.
Bước đầu cơ quan điều tra nhận định nguyên nhân gây ra vụ án đau lòng này là xuất phát từ chuyện tình cảm.
Theo dõi vụ việc, nhìn nhận về mặt pháp lý, theo tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường thông tin.
Đủ tuổi vị thành niên phạm tội sát hại người theo quy định pháp luật Việt Nam chỉ áp dụng hình phạt tù có thời hạn và không tù quá 12 năm.
Từ thông tin ban đầu vụ án trên, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Đây là vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng có dấu hiệu tội phạm, do đó cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can với nghi phạm để xem xét làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Với kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân, kết quả giám định pháp y để xác định nguyên nhân tử vong.
Kết quả giám định ADN, thông tin trình báo của gia đình nạn nhân, lời khai nghi phạm, lời khai của người làm chứng.
Đến nay, cơ quan điều tra cũng có đủ căn cứ để khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam bị can để điều tra đối với nghi phạm này.
Về hành vi sát hại người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định pháp luật.
Kết quả khám nghiệm nạn nhân xác định nguyên nhân nạn nhân tử vong không phải do bệnh lý, không phải do tai nạn.
Và việc phi tang xác nạn nhân trong vườn là những tình tiết quan trọng để xác định nạn nhân bị sát hại.
Với kết quả xác định nạn nhân bị sát hại, kết quả xác minh về độ tuổi của đối tượng sát hại nạn nhân.
Nhận thức, ý chí của đối tượng là nghi phạm và diễn biến hành vi của các bên tại thời điểm xảy ra vụ việc.
Là những vấn đề quan trọng để quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Theo quy định của pháp luật, người từ 14 tuổi trở lên phải chịu trách nhiệm hình sự với một số tội rất nghiêm trọng.
Tội đặc biệt nghiêm trọng do cố ý, trong đó có hành vi sát hại người.
Theo thông tin từ phía cơ quan điều tra, nghi phạm học lớp 9 nên đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự về hành vi sát hại người.
Vì vậy, vấn đề còn lại là cần làm rõ hành vi sát hại nạn nhân và nhận thức của nghi phạm về hành vi của mình.
Và với hậu quả do hành vi của mình gây ra.
Trường hợp kết quả điều tra xác minh cho thấy đối tượng nhận thức được hành vi của mình là nguy hiểm.
Có thể tước đoạt tính mạng của nạn nhân nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi.
Mong muốn hoặc bỏ mặc hậu quả nạn nhân có thể bị tử vong.
Thì có căn cứ để xử lý đối tượng này theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Điều đáng chú ý trong vụ việc này là cả nghi phạm và nạn nhân đều là trẻ em, là người chưa đủ tuổi vị thành niên.
Đây là vụ việc rất đau xót khi nghi phạm đang đi học và đang ở thời điểm cuối cấp.
Đang chuẩn bị thi tốt nghiệp trung học cơ sở.
Hậu quả sự việc rất nghiêm trọng, người thì mất mạng, kẻ vướng vào lao lý.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ mối liên hệ giữa nạn nhân và nghi phạm để làm rõ mối quan hệ giữa các bên.
Làm rõ nguyên nhân điều kiện phạm tội, đồng thời để đánh giá tính chất của vụ án.
Thực tiễn xã hội hiện nay, nhiều em học sinh lớp 8, lớp 9 đã tương đối phát triển về thể chất.
Và đã phát sinh tình cảm yêu đương.
Ở độ tuổi này, các em ít tiếp xúc với cha mẹ hơn và dễ bị dụ dỗ, lôi kéo vào các thói hư tật xấu.
Thêm vào đó, ở độ tuổi chưa thành niên, các em đang trong quá trình hình thành nhân cách.
Nhận thức chưa đầy đủ về mặt xã hội và cuộc sống, dễ bị kích động, dễ bị lôi kéo.
Thiếu kỹ năng sống nên dễ mắc sai lầm và có thể thực hiện hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Bởi vậy, những vụ việc như thế này sẽ là bài học lớn trong công tác quản lý, giáo dục con cái.
Đặc biệt là các con ở độ tuổi dậy thì và những đứa trẻ sống trong môi trường đặc biệt như thiếu cha.
Thiếu mẹ, không sống cùng cha mẹ hoặc những đứa trẻ sống trong gia đình bất hòa, thường xuyên chứng kiến cảnh bắt nạt.
Cha mẹ cũng cần sát sao hơn đối với con cái, kiểm soát chặt chẽ hơn các mối quan hệ tình cảm thiếu lành mạnh.
Có thể dẫn đến các con có bị hành vi bạo hành, bị xâm hại.
Nhà trường cũng cần tăng cường công tác giáo dục đạo đức, giáo dục kỹ năng sống cho học sinh.
Để các em có lối sống lành mạnh, có nhận thức ngày càng đầy đủ, ngày càng đúng đắn về.
Để các em từng bước làm chủ cảm xúc, làm chủ bản thân, có những suy nghĩ và hành động đúng đắn.
Để có những hành vi phù hợp với pháp luật và đạo đức xã hội.
Đối với hình phạt mà nghi phạm phải đối mặt, luật sư Cường cho biết, trường hợp người phạm tội.
Theo quy định pháp luật Việt Nam hiện nay sẽ không áp dụng hình phạt tử hình, tù chung thân.
Mà chỉ áp dụng hình phạt tù có thời hạn và mức hình phạt tù có thời hạn không quá 12 năm tù.
theo quy định tại Điều 91 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Điều 101 về tù có thời hạn cũng quy định.
Mức phạt tù có thời hạn áp dụng đối với người dưới 18 tuổi phạm tội.
Đối với người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi khi phạm tội.
Nếu điều luật được áp dụng quy định hình phạt tù chung thân hoặc tử hình.
Thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 12 năm tù.
Nếu là tù có thời hạn thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 1/2 mức phạt tù.
Mà điều luật quy định.
Tất cả những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn. Còn bây giờ.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.